Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Văn Hùng, sinh năm 1996.
Trú tại xã Yên Phụ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Hùng đã thông tin trên mạng về việc bản thân có khả năng gỡ lại tiền.
Cho những ai đã từng mất tiền ở sàn FXT Trading Market.
Và tin tưởng vào Hùng, một người phụ nữ trú tại xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đặt vấn đề nhờ Hùng giúp.
Sau đó Hùng đi từ Bắc Ninh vào Hà Tĩnh để yêu cầu người phụ nữ trên.
Chuyển tiền trước cho Hùng 50 triệu đồng.
Nắm bắt được tâm lý của bị hại muốn nhanh gỡ lại tiền.
Hùng yêu cầu người phụ nữ trên đầu tư từ 1,3 tỷ đến 1,5 tỷ đồng.
Thì Hùng sẽ gỡ lại tiền đã mất cho nạn nhân trong vòng 17 tiếng.
Tin tưởng thông tin Hùng đã đưa ra.
Bị hại tiếp tục chuyển 900 triệu đồng cho Hùng.
Tuy nhiên sau đó Hùng đã cắt liên lạc và chiếm đoạt số tiền trên.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Hà Tĩnh đã làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nghiêm Văn Hùng.